Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Cùng những cảnh báo rủi ro đến từ dịch vụ này.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Trong tuần qua, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai Nghị định 119.
Của Chính phủ về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn và các giải pháp của ngành nhằm góp phần hạn chế vấn nạn này.
Tại hội nghị, các diễn giả đã nêu ra thực tế tại khu vực nông thôn, người dân vẫn e ngại tiếp cận vay vốn ngân hàng.
Do vậy, rất nhiều người dân đã tìm đến tín dụng đen để vay vốn cho nhanh, chấp nhận mức lãi suất cao cắt cổ.
Thời gian qua, ngành ngân hàng đã triển khai nhiều giải pháp nhằm hỗ trợ người dân khu vực nông thôn như đơn giản hóa thủ tục, đẩy nhanh thời gian giải ngân.
Đặc biệt, các ngân hàng, tổ chức tài chính vi mô còn phối hợp chặt chẽ với các tổ chức hội, đoàn thể giúp người dân hiểu rõ các thủ tục ngân hàng.
Có thể vay vốn không cần tài sản thế chấp và giúp người vay vốn sử dụng đúng mục đích, hiệu quả.
Cũng trong tuần qua, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã thông báo về hoạt động xuất cấp hàng dự trữ quốc gia cho các địa phương.
Để hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, cứu đói các dự án trồng rừng và học sinh vùng đặc biệt khó khăn trong năm 2020.
Theo đó, từ đầu năm đến nay, thực hiện các quyết định của Thủ tướng Chính phủ, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã xuất cấp gần 120.500 tấn gạo.
Với tổng trị giá khoảng 1.186 tỷ đồng để hỗ trợ nhân dân các địa phương.
và xuất 5 tấn gạo viện trợ cho Cuba.
Cũng trong năm 2018, Tổng cục Dự trữ Nhà nước còn xuất cấp vật tư, thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Để phục vụ công tác phòng chống thiên tai và khắc phục hậu quả mưa lũ với tổng giá trị xuất cấp khoảng 302,35 tỷ đồng.
Các công tác xây dựng kế hoạch phân bổ, phối hợp, kiểm tra, giám sát đều được thực hiện đầy đủ, kịp thời, đúng đối tượng.
Giúp nhân dân các vùng khó khăn ổn định đời sống, phát triển sản xuất, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sự ổn định cho phát triển kinh tế.
Báo cáo về tình hình đăng ký doanh nghiệp tại buổi họp báo công bố số liệu thông tin kinh tế xã hội năm 2000.
Tổng cục Thống kê cho biết, năm 2018 có 131.275 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với tổng vốn đăng ký là 1,47 triệu tỷ đồng.
Theo đó, số doanh nghiệp thành lập mới tăng 3,5% về số doanh nghiệp và tăng 14,1% về số vốn đăng ký so với năm 2017.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 11,3 tỷ đồng, tăng 10,2.
Nếu tính cả 2,4 triệu tỷ đồng vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn đăng ký bổ sung thêm vào nền kinh tế trong năm 2018 là 3,88 triệu tỷ đồng.
Đáng chú ý trong năm 2018 còn có 34.
Doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 28,6% so với năm trước.
Như vậy, tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong năm nay lên 165.000 doanh nghiệp.
Tuần qua, theo đà tăng của giá vàng thế giới, giá vàng trong nước cũng tiếp tục tăng.
Mở cửa phiên giao dịch ngày thứ Sáu 28 tháng 12, giá vàng SJC trên thị trường tự do tp Hcm.
Giao dịch quanh mức 36,32 đến 36,5 triệu đồng một lượng.
Cùng thời điểm, giá vàng SJC trên thị trường tự do thành phố Hà Nội và Đà Nẵng giao dịch quanh mức 36,32 đến 36,52 triệu đồng một lượng.
Các thị trường trên đều tăng 50.000 đồng một lượng, chênh lệch mua bán 180.000 đến 200.000 đồng một lượng.
Tập đoàn Doji cùng thời điểm trên niêm yết giá vàng SJC ở quanh mức 36,38 đến 36,48 triệu đồng một lượng.
Tăng 50 đồng một lượng so với chốt phiên trước, chênh lệch 100.000 đồng một lượng.
Công ty Phú Quý niêm yết giá vàng SJC ở quanh mức 36,37 đến 36,47 triệu đồng một lượng.
Tăng 50.000 đồng một lượng so với chốt phiên trước, chênh lệch 100.000 đồng một lượng.
Tại Việt Nam thời gian gần đây, cùng những cảnh báo rủi ro liên quan.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hoạt động P2P lending tiềm ẩn rủi ro như thông tin cá nhân của các bên tham gia.
Có thể bị đánh cắp do lỗ hổng bảo mật hệ thống lưu trữ thông tin của công ty P2P Lending.
Có thể bị chiếm quyền kiểm soát hoặc bị đánh sập bởi hackers.
Một số đối tượng ẩn danh và núp bóng giao dịch trên các nền tảng này để trốn thuế, rửa tiền.
Tài trợ khủng bố hoặc biến tướng để huy động tài chính đa cấp khiến người cho vay.
Người đi vay trở thành nạn nhân của hành vi lừa đảo, chiếm dụng vốn bất hợp pháp.
Trước những rủi ro tiềm ẩn khi tham gia các nền tảng P2P lending như đề cập ở trên.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người dân, doanh nghiệp nên tìm hiểu kỹ thông tin.
Thận trọng khi tham gia các nền tảng P2P lending.
Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến khích người dân, doanh nghiệp tiếp cận vốn qua kênh tín dụng ngân hàng.
Năm 2018, xuất khẩu gỗ thu về kết quả rực rỡ với tổng kim ngạch trên 9 tỷ đô la Mỹ.
Vượt mục tiêu đề ra. Với nhiều điều kiện thuận lợi, đặc biệt là cánh cửa xuất khẩu đã thông thoáng.
Mục tiêu 10,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2019 được nhiều chuyên gia dự báo khả thi.
Năm 2018, Tổng cục.
Lâm nghiệp đã hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch được giao, trong đó có một số nhiệm vụ vượt chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất ngành lâm nghiệp đạt 6,12%, giá trị xuất khẩu lâm sản đạt hơn 9,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 15,9% so với năm 2017, chiếm hơn 23% giá trị xuất khẩu của các ngành hàng thuộc ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, năm 2019, ngành tiếp tục thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt luật lâm nghiệp cùng với các nội dung của Hiệp định Đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật.
Quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Phấn đấu tốc độ tăng giá trị sản xuất lâm nghiệp đạt từ 5,5 đến 6%, giá trị xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản đạt trên 10,5 tỷ đô la Mỹ.
Giảm ít nhất 10% số vụ vi phạm và giảm ít nhất 20% diện tích rừng bị thiệt hại so với năm 2000.
Tổng cục Lâm nghiệp đặt mục tiêu tỷ lệ che phủ rừng toàn quốc đạt 40.
Trong năm 2019, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục chỉ đạo các đơn vị trong toàn ngành ngân hàng.
Tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ các nhiệm vụ cải cách hành chính.
Trọng tâm là tăng cường đổi mới phương thức chỉ đạo điều hành.
Ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin truyền thông trong hoạt động hành chính.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Bên cạnh đó, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý về tiền tệ.
Ngân hàng góp vốn hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm giữ an toàn, lành mạnh và ổn định của hệ thống ngân hàng.
Tăng cường tính minh bạch, công khai, cạnh tranh và phù hợp với những thông lệ quốc tế.
Trong dịp Tết Kỷ Hợi sắp tới, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị số lượng lớn hàng hóa.
Chất lượng tốt, giá cả phù hợp và dự báo đủ sức đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Đại diện Sở Công Thương tp Hcm cho biết, trong dịp Tết Kỷ Hợi 2019.
Các doanh nghiệp đã chuẩn bị hơn 18.500 tỷ đồng dự trữ hàng hóa thiết yếu để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Với số lượng hàng nêu trên, cùng với nguồn hàng của ba chợ đầu mối là Thủ Đức, Hóc Môn và Bình Điền.
Dự báo thị trường 2 tháng trước và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi sẽ không xảy ra tình trạng khan hiếm hàng, biến động thị trường.
Các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu sẽ thấp hơn giá thị trường từ 5 đến.
Riêng trong 2 ngày cận Tết 29 và 30 Tết, ngoài bán hàng không tăng giá so với ngày thường.
Nhiều doanh nghiệp đã đăng ký thực hiện chương trình giảm giá sâu đối với các mặt hàng rau củ quả, thịt gia súc, gia cầm, trứng gia cầm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản về kế hoạch thực hiện công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019.
Theo đó, thành phố lên kế hoạch giải quyết 8 đến 10 điểm ùn tắc còn tồn đọng từ năm 2000.
Hạn chế phát sinh các điểm ủn tắc mới và không để xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Bên cạnh đó, Hà Nội đặt mục tiêu vận tải hành khách công cộng tăng trưởng bình quân 6 đến.
Tiếp tục kiềm chế giảm 5 mười tai nạn giao thông, giảm ít nhất 5 những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng so với năm 2017.
Theo kế hoạch, để đạt được những mục tiêu trên, các cấp ngành địa phương cần đẩy mạnh công tác phổ biến.
Giáo dục về luật an toàn giao thông tại tổ chức, doanh nghiệp và trường học bằng nhiều hình thức.
Ngoài ra, việc cải tạo, sửa chữa, lắp đặt mới hệ thống đèn tín hiệu giao thông tại 27 nút giao thông.
Thuộc danh mục chương trình mục tiêu giảm ùn tắc giao thông cần đảm bảo tiến độ và chất lượng.
Với thông điệp "Vạn trái tim, một tấm lòng", trong tuần qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phát động chương trình hiến máu nhân đạo quy mô toàn tập đoàn.
Đây là lần thứ tư EVN phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Với sự tham gia của hàng vạn cán bộ công nhân viên.
Trung bình, mỗi ngày Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cần khoảng 1.500 đơn vị máu cho nhu cầu cấp cứu và điều trị tại các bệnh viện phía Bắc.
Riêng nhóm máu O cần tối thiểu gần 700 đơn vị máu một ngày.
Các chương trình tuần lễ hồng EVN lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba trong những năm qua đã đóng góp tương ứng 4.586, 8.266 và 10.125 đơn vị máu cho Ngân hàng máu toàn quốc.
Cho thấy tinh thần thiện nguyện của cán bộ công nhân viên ngành điện ngày càng được nhân rộng theo từng năm.
Tuần lễ hồng EVN là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực, hướng về cả cộng đồng xã hội, góp phần đóng góp lượng máu phục vụ cấp cứu và dự phòng cho người bệnh.
Đặc biệt là bệnh nhi khi thời điểm cuối năm là thời gian đang khan hiếm lượng máu dự phòng.
Chương trình diễn ra từ ngày 24 tháng 12 đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 tại tất cả các đơn vị trực thuộc tập đoàn.
Và theo các chuyên gia, cùng với Hiệp định Thương mại Việt Nam EU được ký kết, thì đây sẽ là cơ hội kích thích nhiều hơn dòng vốn FDI vào Việt Nam.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là Việt Nam nên thu hút các nguồn vốn đầu tư nước ngoài từ các hiệp định thương mại mới như thế nào?
Các chuyên gia lưu ý, việc đón nhận làn sóng FDI từ các hiệp định thương mại thế hệ mới vừa là cơ hội nhưng cũng vừa là thách thức đối với Việt Nam.
Bởi chúng ta cũng phải nhìn đến tốc độ cải cách của các nền kinh tế ASEAN.
Tăng lên thì các FDI chuyển từ các nước phát triển sang các nước đang phát triển.
Điều này làm thay đổi khối lượng FDI tại các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Với chiến tranh thương mại, chúng ta cũng đã dự báo đến câu chuyện là các cái dòng chảy FDI từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải dè chừng. Một là cũng phải dè chừng với lại các cái doanh nghiệp của Trung Quốc đầu tư sang Việt Nam.
Đặc biệt là kể cả FDI Trung Quốc hay là FDI các nước khác.
Thì cái đầu tư FDI, nếu mà chúng ta nhìn vào cái cơ cấu đầu tư.
FDI vào Việt Nam trong thời gian vừa rồi thì đều cho thấy rằng là đầu tư vào cái ngành chế tác đang tăng lên.
Với những cái FDI như vậy thì nó sẽ dẫn đến một cái thường là nó đi kèm với câu chuyện về các cái vấn đề về môi trường.
Theo đó, trong bối cảnh hội nhập sâu rộng như vậy, các chuyên gia nhấn mạnh.
Bên cạnh yêu cầu thu hút FDI thân thiện với môi trường, FDI công nghệ cao và chuyển giao công nghệ.
Thì việc liên kết giữa các doanh nghiệp FDI với doanh nghiệp trong nước cũng là vấn đề cần.

Tuy nhiên, khâu liên kết này còn thấp và không hiệu quả.
Do vậy, thời gian tới, bên cạnh các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp từ phía chính phủ.
Các doanh nghiệp trong nước phải nỗ lực đổi mới tư duy quản lý theo hướng hiện đại.
Tiếp cận công nghệ tiên tiến, nâng cao kỹ năng và trình độ lao động.
Tăng năng lực sản xuất, chất lượng sản phẩm và năng lực cạnh tranh.
Tôi nghĩ trong thời gian tới chúng ta tập trung vào những cái ngành lĩnh vực mà ưu tiên.
Ví dụ như là công nghệ tiên tiến hiện đại cũng như là công nghệ thân thiện môi trường.
Và đặc biệt tập trung vào những cái ngành là nền tảng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Ví dụ như là trí tuệ nhân tạo, rồi điện toán đám mây, rồi khai thác Big Data, rồi in 3D vân vân.
Cái quan trọng nhất là cái nguồn nhân lực của Việt Nam sẽ tạo điều kiện như thế nào.
Để các nhà đầu tư nước ngoài phát huy được cái nội lực của họ và kết hợp với các doanh nghiệp trong nước.
Cái sự phát triển của đầu tư nước ngoài không thể tách rời khỏi cái sự phát triển các doanh nghiệp trong nước được.
Theo các chuyên gia, để thu hút được nhiều hơn nguồn vốn đầu tư nước ngoài chất lượng cao.
Việt Nam sẽ còn phải cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nhiều hơn nữa.
Ngoài ra, những vấn đề liên quan tới bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, giải quyết tranh chấp.
Là điều Việt Nam cũng phải lưu tâm trong thời gian tới.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại vào 9 giờ thứ hai.
H 30 phút thứ tư, 10 h 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.